Những ngày giáp Tết, nhu cầu cần tiền mặt của người dân cũng tăng cao đột biến, dẫn đến quá tải hệ thống ATM.
Theo yêu cầu từ Ngân hàng Nhà nước, các ngân hàng tổ chức cung ứng thẻ.
Chủ động có các biện pháp nhằm giảm tải cho việc rút tiền mặt tại các cây ATM.
Mấy ngày gần đây ở tuyến phố Dương Đình Nghệ, Đặng Văn Ngữ, Trung Kính, Trần Khát Chân của Hà Nội.
Và các tỉnh lân cận, tình trạng hết tiền trong cây ATM hay cây bị lỗi xảy ra rất phổ biến.
Trước tình hình này, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng thành phố Hà Nội.
Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng tp hcm, các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán thẻ.
Tiếp tục triển khai một số công việc để bảo đảm an ninh, an toàn ATM dịp Tết Nguyên đán.
Đồng thời chủ động kiểm tra, phản hồi và xử lý kịp thời các sự cố về ATM.
Theo dõi chặt chẽ thông tin vụ việc liên quan đến chất lượng dịch vụ, an ninh, an toàn hoạt động ATM.
Đạo các đơn vị liên quan xử lý kịp thời các sự cố phát sinh trên địa bàn.